ngày ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm sẽ tăng không quá bốn mươi

nhằm đáp ứng nhu cầu đi du lịch nước ngoài ngày càng tăng của người dân
Giá thế giới ở mức 20 đến 42% tùy loại. Bộ Tài chính cũng cho biết, chính phủ chỉ đạo tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường từng mặt hàng, đặc biệt là các.
giá sầu riêng tăng mạnh đầu vụ

giá vận chuyển hiện tăng từ hai mươi ba mươi thậm chí có nơi tăng năm mươi
thưa quý vị thời gian gần đây mạng xã hội facebook tiktok xuất hiện tràn lan các video bẻ sơn khớp
trị đau nhức mỏi cơ thể
đủ tư thế kiểu nắn chỉnh sơn khớp được thực hiện bởi các kỹ thuật viên
Chưa phải xử lý trường hợp nào, tất cả mới dừng ở mức độ mà nhắc.

vậy phương pháp điều trị sơn khớp này có đem lại hiệu quả

hiện tại kênh tiktok này đã thu hút hai một triệu người theo dõi

trong vai một bệnh nhân đau nhức cổ chúng tôi tìm đến phòng khám
Thời điểm này, tại đồng bằng sông Cửu Long, nơi.
các cơ bám vào thân đốt sống của mình
làm mềm cơ xong xuống sơn sẽ nắm chỉnh nặng
nếu buổi nẻ là ba trăm linh
nếu làm buổi theo lượng trình thì còn hai trăm linh
Gái mặc trang phục gợi cảm hoặc là người nổi tiếng. Hiện tại, kênh TikTok này đã thu hút 2,1 triệu người theo.
Và hàng trăm lượt bình luận hỏi về giá của dịch vụ. Trong vai một bệnh nhân đau nhức cổ, chúng tôi tìm đến phòng khám nơi bắt đầu trào lưu này. Có, mình đã đặt lịch trước chưa chị? Chị chưa, chị muốn đến tư vấn. Điểm sáng rồi, nó chèn ép vào dây thần kinh. Vật lý trị liệu làm mềm các cái cơ bám vào thân đốt sống của mình. Làm mềm cơ xong xuống sơn sẽ nắn chỉnh lại. Nếu buổi lẻ là 300, còn nếu làm buổi theo liệu trình thì còn 250. Vậy là không cần chụp chiếu.
Kỹ thuật viên tại phòng khám đã khẳng định.
Phóng viên bị lồi đốt sống cổ.
Và sẽ thuyên giảm nếu làm theo liệu trình như trên.
Nhiều người bệnh thường chọn những phòng khám.
Vật lý trị liệu tư nhân.
Hoặc tìm thầy lang để giúp chữa đau nhức xương khớp.
Bởi thấy tiện và nhanh chóng.
Tuy nhiên, đã có những sự việc không hay xảy ra.
Khi bệnh nhân chữa bệnh.
Với những thầy thuốc như thế này.
Cuối năm 2021.
Một đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội.
Về sự việc một người phụ nữ.
Bị gãy xương đùi trong quá trình.
Tập vật lý trị liệu với một thầy lang.
Khiến người xem hoang mang.
Trường hợp một người đàn ông bị gãy xương.
Khi thực hiện nắn chỉnh khớp với thầy thuốc gần nhà.
Trên thực tế.
Nhiều người chi tiền triệu cho những liệu trình như vậy.
Nhưng bệnh tình lại không thuyên giảm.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
Phương pháp nắn chỉnh xương khớp này.
Được gọi là trị liệu thần kinh cột sống.
Một chuyên ngành chăm sóc sức khỏe tại Mỹ.
Tuy nhiên, nếu tự ý áp dụng phương pháp.
Lặp đi lặp lại nhiều lần.
Sẽ khiến dây chẳng bao khớp xung quanh bị yếu.
Hệ lụy có thể gây hỏng khớp.
Giữa hai đầu xương.
Bao giờ nó cũng có một cái khớp.
Và bao bọc quanh cái khớp đấy.
Thì nó sẽ có một cái bao hoạt dịch.
Trong bao hoạt dịch đấy.
Thì nó sẽ tiết ra các cái chất.
Dịch nhờn để mục đích là bôi trơn khớp.
Thế thì khi mình có cái động tác.
Bẻ khớp ấy.
Thì nó sẽ làm thay đổi cái áp suất.
Trong cái bao hoạt dịch đấy.
Nó gây ra các cái bọt khí.
Nhiều người chi tiền cho dịch vụ này.
Và nghĩ bẻ khớp như một liệu pháp để thư giãn.
Tuy nhiên thói quen này.
Không nên thực hiện thường xuyên.
Và đặc biệt là khớp cột sống.
Bởi đây là vùng rất nhạy cảm.
Liên quan đến chèn ép thần kinh.
Trên mạng hiện nay có những cái dịch vụ bỏ khớp.
Bẻ khớp.
Rồi là tác động cột sống.
Tuy nhiên thì người bệnh không nên tự ý.
Áp dụng cũng như là.
Vì là cái kỹ thuật này.
Cần phải chuyên sâu.
Khi mà tác động cột sống.
Cần được tiến hành ở những cơ sở y tế.
Uy tín bởi các đội ngũ y bác sĩ.
Chuyên sâu được đào tạo.
Các chuyên ngành như thần kinh, cơ xương khớp.
Vật lý trị liệu phục hồi chức năng.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Khi cơ thể có cảm giác mỏi cơ.
Không nên bẻ khớp.
Mà nên thực hiện các biện pháp.
Thư giãn nhẹ nhàng.
Nhưng khi ngồi lâu nên đứng dậy đi lại.
Xoay vặn người, tập một số động tác.
Thả lỏng khớp, có thể chườm ấm.
Vùng khớp đau mỏi.
Nếu gặp các bệnh lý về cơ xương khớp.
Thì phải tìm đến bệnh viện hoặc các cơ sở uy tín.
Để điều trị, tránh tiền mất, tật mang.